Cục Phòng vệ Thương mại cho biết, Bộ Công Thương vừa xây dựng danh sách theo dõi các sản phẩm có nguy cơ bị điều tra phòng vệ thương mại.
Hoặc điều tra chống lẩn tránh thuế để cảnh báo cho cộng đồng doanh nghiệp và các cơ quan quản lý nhà nước.
Danh sách theo dõi hiện tại gồm 13 mặt hàng xuất khẩu sang ba thị trường Hoa Kỳ, châu Âu và Canada.
Các mặt hàng thuộc nhóm có nguy cơ gồm gỗ dán tường nguyên liệu là gỗ cứng, đá nhân tạo, giá để đồ bằng sắt.
Đệm mút xuất khẩu sang Hoa Kỳ, xe đạp điện và lốp xe tải xe khách xuất khẩu sang EU.
Thép chống ăn mòn xuất khẩu sang Canada, vành thép không gỉ xuất khẩu sang Hoa Kỳ.
Thép tấm cán nóng xuất khẩu sang EU, sản phẩm đúc bằng gang xuất sang EU.
Sơ sợi tổng hợp, sơ mảnh xuất sang Hoa Kỳ, thép chống ăn mòn xuất sang EU.
Ri băng trang trí xuất sang Hoa Kỳ.
Đây là những mặt hàng có lượng xuất khẩu từ Việt Nam thời gian qua tăng mạnh.
Trong khi các mặt hàng này của Trung Quốc đang bị các nhà nhập khẩu Hoa Kỳ, EU và Canada.
Áp thuế chống bán phá giá, chống trợ cấp hoặc đang bị điều tra.